Trên đường tỉnh lộ 908 đoạn giao nhau giữa xã Phú Quới, huyện Long Hồ và xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, làm một người chết và một người bị thương.
Vào thời điểm trên thì xe mô tô mang biển kiểm soát 63F40595 do Võ Thanh Tuấn 19 tuổi, trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, chở theo sau là Trần Thị Phương Lan 18 tuổi, ngụ xã Tân Hưng, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, chạy theo hướng Vĩnh Long, Cần Thơ, đã va chạm với xe ô tô tải điều khiển đang lưu thông cùng chiều.
Sau va chạm, chị Lan ngã xuống đường, bị ô tô tải cán qua người nên tử vong ngay tại chỗ, còn Tuấn bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.